Hôm nay bốn tháng 9 tiếp tục ngày thi thứ hai của đợt hai kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Cùng với 26 tỉnh thành khác, gần 11.000 thí sinh tại thành phố Đà Nẵng bước vào thi tổ hợp khoa học tự nhiên.
Là vật lý, hóa học, sinh học và tổ hợp khoa học xã hội gồm lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Vào buổi sáng và buổi chiều thi môn ngoại ngữ.
Kỳ thi diễn ra trong thời điểm Đà Nẵng vẫn là tâm dịch của cả nước.
Thế nên công tác phòng chống dịch COVID-19 vẫn luôn được đề cao.
Khác với mọi năm, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay tại Đà Nẵng diễn ra vào những ngày đầu tháng 9.
Thời điểm học sinh sinh viên chuẩn bị khai giảng năm học mới.
Hoạt động tiếp sức mùa thi năm nay cũng đặc biệt bởi các tình nguyện viên tham gia hỗ trợ thí sinh.
Bằng cách hướng dẫn phòng bệnh, đo thân nhiệt, giữ khoảng cách an toàn khi đến các điểm thi.
Trong cái đợt mà để bảo đảm an toàn phòng dịch này thì tụi em có nhiệm vụ được phân công là phân luồng giao thông ở các cổng trường.
Khiến phụ huynh đón học sinh không chen chúc hay tụ tập ở trước cổng trường quá nhiều.
Gây việc phòng dịch trở nên khó khăn hơn.
Và tụi em có cái nhiệm vụ khác đó là đo nhiệt độ cũng như phân luồng khoảng cách các bạn.
Lúc mà các bạn chuẩn bị vào trường, sau khi ra trường thì cũng đảm bảo các bạn là đứng cách xa nhau một khoảng cách an toàn.
Tại 26 điểm thi thuộc 7 trên 7 quận huyện đều được thiết lập các chốt chặn tạm thời.
Với lực lượng chức năng kiểm soát đông hơn để thực hiện cùng lúc hai nhiệm vụ.
Đó là vừa phân luồng giao thông, vừa tuyên truyền phòng bệnh.
Nhắc nhở giữ khoảng cách an toàn giữa người với người có mặt tại điểm thi.
Nhất là các phụ huynh chờ con thi.
Nói chung là thành phố Đà Nẵng cũng xét nghiệm cho học sinh đầy đủ và yên tâm để tới trường để thi tốt nghiệp quốc gia năm 2020.
Năm nay thành phố Đà Nẵng làm kỹ, bảo đảm cho học sinh đi thi.
Và cũng bảo đảm cho các cha mẹ phụ huynh tới đón con em.
Càng đặc biệt hơn trong kỳ thi năm nay là toàn bộ thí sinh thuộc diện F1, F2 được bố trí tại một điểm riêng.
Với lực lượng chức năng và giám thị đều mặc đồ bảo hộ.
Và có xe phục vụ đưa đón các thí sinh trong suốt quá trình thi.
Chính vì vậy tinh thần của các sĩ tử luôn vững vàng, tự tin làm bài với quyết tâm đạt kết quả cao nhất.